Xin kính chào và cảm ơn quý vị đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, trong ngày làm việc hôm nay, Quốc hội đã lấy ý kiến biểu quyết về luật kinh doanh bất động sản sửa đổi.
Với 465 ý kiến đại biểu tán thành, chiếm 94,13% tổng số đại biểu, Luật Kinh doanh bất động sản sửa đổi đã chính thức được thông qua.
Theo đó, Luật Kinh doanh bất động sản sửa đổi sẽ chính thức có hiệu lực thi hành từ ngày 1.
Bảo đảm đồng bộ về chính sách với dự thảo luật nhà ở.
Cùng với đó, dự thảo luật bổ sung nhiều quy định mới như về đặt cọc trong kinh doanh nhà ở, công trình xây dựng hình thành trong tương lai.
Dự thảo luật quy định chủ đầu tư dự án bất động sản chỉ được thu tiền đặt cọc không quá 5% giá bán, cho thuê mua nhà ở, công trình xây dựng.
Phần diện tích sàn xây dựng trong công trình xây dựng từ khách hàng, đảm bảo thể hiện đúng bản chất của việc đặt cọc.
Đồng thời hạn chế rủi ro cho bên mua, thuê mua, thường là bên yếu thế.
Bên cạnh đó, luật cũng quy định người Việt Nam định cư ở nước ngoài là công dân Việt Nam.
Theo quy định của pháp luật về quốc tịch, có quyền kinh doanh bất động sản, được mua, thuê, thuê mua nhà ở, công trình xây dựng như công dân Việt Nam ở trong nước.
Cùng với đó, dự thảo luật cũng đã bổ sung nhiều quy định đảm bảo các điều kiện tiêu chuẩn để chủ đầu tư chuyển nhượng các dự án.
Quy định về thành lập doanh nghiệp khi kinh doanh bất động sản.
Mới đây, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ trên biển.
Lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng.
Cảnh sát biển 4 đã phát hiện kiểm tra và tạm giữ một tàu đang vận chuyển khoảng 80.000 lít dầu đeo trái phép.
Cụ thể vào ngày 26 tháng 11, tại vùng biển Tây Nam cách Nam Đông Nam hòn đảo Khoai Cà Mau khoảng 130 hải lý.
Lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 phát hiện tàu BT 92009 TS có 4 thuyền viên, trên tàu đang chở khoảng 80.000 lít dầu đeo không có hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản niêm phong hàng.
Hóa vi phạm, dẫn giải tàu về cảng Hải đội 421 thuộc tỉnh Cà Mau để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, trong số hơn 800 công trình thủy lợi tại Đắk Lắk.
Thì có nhiều công trình được đầu tư từ những năm 80, 90 của thế kỷ trước nên đều đã xuống cấp, năng lực tưới giảm.
Tuy nhiên thì do khó khăn về nguồn vốn đầu tư.
Số lượng hồ đập được sửa.
Chữa và nâng cấp rất ít, nhưng nghịch lý là có những công trình được đầu tư hàng tỷ đồng xây mới đã không đem lại được hiệu quả.
Thậm chí là bỏ hoang.
Tuyến kênh thủy lợi D3 tại xã Crong Búc, huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk.
Có vốn đầu tư hơn 14 tỷ đồng, được xây dựng hoàn thành đưa vào sử dụng từ năm 2007.
Tuy nhiên, tuyến kênh này hoạt động không hiệu quả như thiết kế ban đầu và bỏ hoang nhiều năm.
Ngoài ra, dọc tuyến kênh này còn bị sạt.
Lở một số vị trí ảnh hưởng đến tài sản, nguy hiểm tính mạng người dân.
Sau khi thành công hoàn thành cái công trình này nhưng mà cũng không hoạt động được.
Là nước không lên được ruộng.
Tại vì là ruộng á, là cao hơn kênh và mương thì ở dưới mà ruộng thì cao hơn.
Cho nên là không có hiệu quả.
Mưa to thì đất nó bị sạt lở.
Thì mất diện tích của bà con.
Rồi là có nhà nó gần ở.
Gần bờ thì rất nguy hiểm tính mạng của người dân.
Yêu cầu nhà nước thì xây hàng rào hoặc là đắp lại để mà không sạt lở.
Cũng trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Dự án tưới tiêu ở thôn Tiến Cường, xã Quảng Tiến, huyện Cư Mờ Ga.
Có tổng mức đầu tư hơn 72 tỷ đồng.
Phục vụ nước tưới cho khoảng 400 hectare cà phê, hồ tiêu.
Dự kiến đến ngày 30 tháng 6 năm 2020 sẽ hoàn thành.
Trong quá trình vận hành chạy thử.
Có 13 lần.
Vỡ do dỉ đường ống nên phải tốn thêm 4 tỷ đồng để sửa chữa.
Vậy nhưng đến nay vẫn chưa thể đưa vào sử dụng.
Cái thi công chưa đúng so với hồ sơ thiết kế được duyệt.
Đây là cái vụ thứ hai.
Vụ sản xuất thứ hai mà người dân đang mong chờ để có nước tưới.
Chúng tôi cũng rất lấy làm tiếc về cái sự việc này.
Theo tính toán, các công trình thủy lợi tại Đắk Lắk đã xuống cấp.
Và cần hơn 25.000 tỷ đồng để sửa chữa nâng cấp.
Trong tình cảnh thiếu vốn.
Việc đầu tư xây dựng các công trình thủy lợi mới không những không hiệu quả.
Mà còn gây lãng phí trong việc sử dụng ngân sách nhà nước.
Thưa quý vị, hiện nay xu hướng giải trí qua mạng.
Sử dụng mạng xã hội chia sẻ thông tin ngày càng tăng cao.
Tuy nhiên thì với đặc tính là lan truyền nhanh.
Mạng xã hội trở thành môi trường thuận lợi cho các đối tượng xấu lợi dụng.
Để phát tán tin giả, tin sai sự thật.
Xúc phạm đến uy tín và danh dự của tổ chức cá nhân.
Gây hoang mang trong dư luận, làm ảnh hưởng đến an ninh trật tự tại địa phương.
Trước diễn biến trên, công an tỉnh Vĩnh Long đã chủ động đấu tranh với tình trạng này.
Thời gian qua, các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Vĩnh Long đã triển khai nhiều biện pháp.
Nhằm tăng cường quản lý nội dung thông tin trên mạng xã hội.
Kịp thời phát hiện, ngăn chặn và xử lý nghiêm các cá nhân tổ chức có hành vi phát tán tin giả.
Tin sai sự thật, vi phạm pháp luật.
Đồng thời tăng cường tuyên truyền, phổ biến các quy định của pháp luật về an ninh mạng.
Các hành vi bị nghiêm cấm khi tham gia vào môi trường mạng.
Và hướng dẫn người dân về các dấu hiệu để nhận biết tin giả, tin sai sự thật.
Tiêu đề của tin giả sai sự thật thường giật gân, thu hút người đọc, người xem.
Nội dung tin giả, tin sai sự thật thường là những vấn đề mới lạ và được mọi người quan tâm.
Thông tin không có nguồn gốc hoặc nguồn gốc không rõ ràng hoặc là giả mạo nguồn.
thông tin trên các website trang kênh nội dung là thường xuyên đăng tải thông tin giả tin sai sự thật

Trường hợp có hành vi cung cấp, chia sẻ thông tin bịa đặt, thông tin sai sự thật, gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự địa phương, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức, danh dự, nhân phẩm của cá nhân trên các trang mạng xã hội. Ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 4 trường hợp với số tiền 30 triệu đồng.
Các trường hợp còn lại răn đe, giáo dục, yêu cầu gỡ bài viết, cam kết không tái phạm.
Không gian mạng thì ẩn chứa nhiều rủi ro và cạm bẫy, thì việc nâng cao nhận thức về tin giả là một trong những cách để bảo vệ bản thân, cộng đồng và góp phần xây dựng xã hội văn minh, lành mạnh và tuân thủ pháp luật.
Do đó, người dùng mạng xã hội cũng phải lưu ý khi lựa chọn những cái thông tin để đăng tải. Trước khi tương tác, chia sẻ hay bình luận một cái thông tin gì đó, cần phải cân nhắc xem những cái thông tin đó có hữu ích cho bạn bè và cộng đồng hay không.
Người dùng mạng xã hội cũng nên tìm đến những cái.
Nguồn thông tin là chính thống và đồng thời phải tự mình kiểm chứng để tránh trở thành một nạn nhân của cái bẫy tin giả.
Để góp phần phòng chống tin giả, tin sai sự thật trên mạng xã hội, bên cạnh vai trò nòng cốt của lực lượng công an, thì mỗi người dân cần có hành động có trách nhiệm khi tham gia mạng xã hội.
Khi phát hiện tin giả hoặc nghi là tin giả, chúng ta tuyệt đối không nên chia sẻ hay bình luận, có thể lưu lại hình ảnh, bài viết và trình báo vụ việc đến cơ quan công an.
Để kịp thời ngăn chặn, xử lý, góp phần đảm bảo tốt an ninh trật tự trên không gian mạng.
Ngày 28 tháng 11, Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng Hà Nội thí điểm triển khai hệ thống vé liên thông đa phương thức trên 14 tuyến buýt.
Đến nay, 13 tuyến buýt thường và một tuyến BRT đã hoàn thành xong công tác chuẩn bị cùng với các thủ tục.

Để chính thức đưa vào khai thác vận hành thí điểm đợt 1, 10 tuyến tiếp theo sẽ được triển khai trong thời gian tới.
Sau ngày hôm nay, trung tâm sẽ tiếp tục phối hợp với các đơn vị tham gia thí điểm và các đơn vị vận hành bám sát diễn biến thực tế để hiệu chỉnh, hoàn thiện những vấn đề phát sinh.
Việc thí điểm chỉ được coi là thành công khi đáp ứng tốt yêu cầu của ba đối tượng: cơ quan quản lý nhà nước, doanh nghiệp và người dân.
Có đáp ứng tốt yêu cầu này thì thí điểm mới có cơ sở để định hình cho việc phát triển nhân rộng ra toàn hệ thống.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cho biết, sau hơn một tháng mở bán vé tàu Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024 thì đến nay trên hệ thống vẫn còn nhiều chỗ phục vụ khách hàng.
Theo đó, ngành đường sắt bắt đầu bán vé tàu Tết Nguyên đán 2024 kể từ ngày 20 tháng 10 năm 2023 với tổng số vé cung ứng là 200.000 vé.
Đến nay thì hệ thống ghi nhận đã bán được hơn 81.000 vé.
Hiện vẫn còn khoảng 119 chỗ ở tất cả các tuyến, các ngày.
Hành khách có nhu cầu mua vé liên hệ tại các nhà ga, qua các website bán vé, trên các ứng dụng ví điện tử, app bán vé tàu và qua tổng đài bán vé.
Cùng với đó thì ngành đường sắt cũng thông báo đang áp dụng nhiều chính sách ưu đãi để hỗ trợ hành khách đi tàu, giảm giá cho các đối tượng chính sách xã hội, công đoàn, hành khách có thẻ hành khách.

nếu so với hôm qua giá vàng tăng tới một triệu đồng một lượng

giá vàng sjc có thể tăng đến một triệu đồng một lượng
giá vàng sjc cũng đang tăng bỏ xa giá vàng nhẫn

Đại diện các cơ quan quản lý cấp bộ ngành trao đổi ba nội dung chính, gồm các xu hướng phát triển mới và dự báo tình hình kinh tế thế giới thời gian tới.
Nâng cao hiệu quả hội nhập kinh tế quốc tế thông qua triển khai nghị quyết 93 NQCP và định hướng công tác hội nhập trong thời gian tới ở các địa phương phía Nam.
Các yêu cầu tiêu chuẩn mới từ các thị trường đối tác và tác động doanh nghiệp.
Hội nhập kinh tế quốc tế theo nghị quyết 93 thì cũng có một cái yêu cầu, tức là.
Địa phương sẽ phải trên căn cứ trên những cái định hướng lớn, trên những cái nhóm giải pháp mà chúng tôi vừa trình bày thì sẽ cụ thể hóa bằng những cái kế hoạch hành động riêng của các địa phương.
Và những cái kế hoạch này thì sẽ dựa trên những cái đặc thù của địa phương để có thể là đưa ra những cái kế hoạch, những cái hành động cụ thể nhất.
Đến hiện nay thì chúng tôi cũng đã nhận được 20 kế hoạch hành động của các bộ ngành địa phương.
Thì chúng tôi cũng rất là mong là các địa phương của các tỉnh phía Nam thì cũng sẽ sớm có cái kế hoạch hành động cụ thể để thực hiện nghị quyết 93 này.
Được biết thời gian qua, thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai tích cực các hoạt động hội nhập kinh tế quốc tế.
Thực thi hiệu quả các hiệp định thương mại tự do thế hệ mới, đồng thời cũng là địa phương có hoạt động thương mại trao đổi đầu tư lớn nhất cả nước.
Với tổng kim ngạch xuất nhập khẩu hàng hóa năm 2022 đạt hơn 110 tỷ đô la Mỹ.
Vốn đầu tư nước ngoài năm 2022.
Đạt trên 3,94 tỷ đô la Mỹ.
Để đạt được kết quả trên, thành phố đã tập trung đẩy mạnh tuyên truyền và truyền thông về hội nhập quốc tế với hình thức đa dạng, linh hoạt.
Hướng đến các nội dung chuyên sâu gắn với tình hình biến động hội nhập kinh tế thế giới.
Với nhu cầu ngày càng khắt khe giữa các thị trường, các chính sách hỗ trợ doanh nghiệp vẫn còn hạn chế.
Và làm thế nào để tăng cường xuất khẩu nông sản trong bối cảnh mới?
Tại hội nghị, ông Lê Thanh Hòa, Phó Cục trưởng Cục Chế biến và Phát triển Thị trường Nông sản Việt Nam.
Kiêm giám đốc văn phòng SPS Việt Nam đã có những chia sẻ về việc quản lý cũng như nắm bắt các quy định tiêu chuẩn mới.
Từ các thị trường đối tác cũng như những tác động đến doanh nghiệp.